Vụ cà phê năm 2018-2019 này, trên địa bàn huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, do biến đổi khí hậu và do người trồng cà phê thiếu chăm sóc nên sản lượng cà phê sụt giảm nghiêm trọng.
Bên cạnh đó đã vào giữa vụ thu hoạch nhưng giá cà phê xuống quá thấp đã làm cho người trồng cà phê ở huyện miền núi Hướng Hóa gặp nhiều khó khăn.
Bà Nguyễn Thị Điền ở xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa trồng được 2 hectare cà phê. Sản lượng cà phê năm nay của gia đình bà chỉ bằng 1/3 năm ngoái.
Ngoài sản lượng thấp, bà Điền cũng như nhiều người trồng cà phê khác ở huyện Hướng Hóa đang lo lắng nhiều về sự bất ổn của thị trường.
bà nguyễn thị điền ở xã hướng phùng huyện hương hóa trồng được hai hectare cà phê sản lượng cà phê khác ở huyện miền núi hương hóa đang lo lắng nhiều về sự bất ổn của thị trường